Liên quan đến việc xử lý nhóm các đối tượng dàn xe trên đường cao tốc trục Bắc Nam đoạn chạy qua địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Để dàn cảnh chụp ảnh, quay video đăng tải lên mạng xã hội, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông, gây bức xúc trong dư luận.
Vào ngày 19 tháng 5, Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Đức Hải.
Hay còn gọi là Hải Idol, trú tại Hải Dương và Vương Đình Trường, trú tại Nghệ An về tội gây rối trật tự công cộng.
Cùng bị khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng còn có Nguyễn Văn Năm và Phạm Ngọc Phong cùng chú tại Hải Dương.
Trước đó vào khoảng gần 15 giờ ngày 21 tháng 4, Hải cùng với các đối tượng liên quan có hành vi dừng 4 xe ô tô đỗ trái phép giữa đường.
Tại km 1 500 đường trục Bắc Nam để dàn cảnh chụp ảnh, sau đó di chuyển trên đường phát livestream trên mạng xã hội.